Tỉnh Phú Yên đã đầu tư hơn 6 tỷ đồng để sửa chữa, nạo vét hệ thống kênh mương thủy lợi.
Sẵn sàng cho việc điều tiết nước chống hạn theo dự báo xảy ra trên diện rộng.
Các tuyến kênh được nạo vét, sửa chữa và kiên cố hóa chủ yếu thuộc hệ thống thủy nông Đồng Cam.
Những điểm bị sạt lở gây thất thoát nước lớn cũng được kiên cố hóa bằng bê tông.
Đảm bảo tưới tiêu cho hơn 17.600 ha lúa hẻ thu, chiếm 72% diện tích lúa và 1.300 ha cây trồng khác.
Từ đầu năm 2018 đến nay, tổng lượng mưa ở tỉnh Phú Yên thấp hơn so với trung bình nhiều năm.
Từ 33,4 đến 64,8 mm. Sắp tới khả năng xuất hiện nhiều đợt nắng nóng gay gắt kéo dài.
Mực nước trên các sông thấp hơn trung bình nhiều năm, hạn hán cục bộ có thể xảy ra.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên, nếu trời không mưa.
Có khả năng thiếu nước tưới vào giữa và cuối vụ, các trạm bơm phải triển khai bơm chống hạn tăng ca.
Bơm vượt định mức để phục vụ tưới lúa hẻ thu.